Tại Hà Nội, sáng nay, hội nghị lần thứ 19 Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội đã diễn ra lễ bế mạc.
Trước đó, các đại biểu đã thảo luận về dự thảo kế hoạch tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải yêu cầu.
Công tác chuẩn bị nguồn cán bộ cho nhiệm kỳ 2020-2025 bảo đảm chất lượng, khách quan, đúng quy định.
Cùng với đó, càng gần đại hội, càng phải quyết liệt chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Nhất là giải quyết những việc khó khăn phức tạp, tránh tư tưởng nể nang, né tránh, ngại va chạm.
Giữ an toàn hoặc cục bộ bè phái, gây ảnh hưởng đến hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị các cấp.
Ngoài ra, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị các cấp, các ngành, từ thành phố đến cơ sở.
Tiếp tục thực hiện hiệu quả chủ đề nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp hoàn thành những chỉ tiêu đạt thấp và còn khó khăn.
Phát huy vai trò của mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội trong tuyên truyền, vận động tạo đồng thuận xã hội.